Nữ sinh đi xe máy vượt lên nhiều xe khác và bẻ lái sang làn đường bên trái gây tai nạn liên tiếp khiến cho hai người khác bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào thời điểm này, một nữ sinh không đội mũ bảo hiểm điều khiển xe máy lưu thông với tốc độ cao.
Cô gái này sau đó đã vượt lên nhiều xe máy và bẻ lái sang làn đường bên trái.
Khi sang đường do khuất tầm nhìn nên không nhìn thấy chiếc xe đạp đang di chuyển tới.
Lúc này nữ sinh phanh gấp để tránh xe đạp thì không may bị trượt ngã và gây tai nạn cho hai xe máy khác cũng đang đi trên đường.
Hậu quả là cô gái đi xe máy bị thương, còn xe thì hư hỏng nặng.